Vào lúc rạng sáng ngày 18 tháng 6 theo giờ địa phương thì tàu lặn Titan mang theo 5 người lặn xuống đáy biển Canada để tham quan xác tàu Titanic.
Tuy nhiên, con tàu đã mất liên lạc sau khoảng 1 tiếng 45 phút. Tàu Titan được cho là có đủ oxy cho 5 người trong vòng tối đa là 96 giờ đồng hồ.
Và theo lực lượng bảo vệ bờ biển Mỹ, đơn vị tham gia cứu hộ, tàu Titan sẽ cạn oxy vào lúc 7 giờ 8 phút theo giờ địa phương, tức là 18 giờ 8 phút theo giờ Việt Nam.
Tuy nhiên, nỗ lực cứu hộ cho đến nay chưa ghi nhận những tín hiệu khả quan.
Lực lượng tìm kiếm cứu hộ được điều động ở cấp độ quốc tế. Họ đang phải rà soát một diện tích hơn 13.000 km vuông từ cả trên không và trên biển để phát hiện bất kỳ dấu hiệu nào của con tàu lặn.
Hiện vẫn chưa xác định được vị trí của tàu Titan và dù đến lúc xác định được tàu ở đâu thì việc giải cứu những người bên trong cũng sẽ vô cùng phức tạp.
Máy bay tìm kiếm từ trên không, các phao sóng âm đang dò tìm trên biển. Hiện tàu Titan có thể đang ở đáy biển, mà cũng có thể đang trôi nổi gần trên mặt biển, ở nơi nào đó.
Toàn bộ 5 người trong tàu vẫn kẹt ở trong vì tàu bị chốt chặt ở bên ngoài. Nếu tàu nằm ở dưới đáy biển, các chuyên gia cho hay gần như sẽ không cứu được.
Vị trí tàu lặn tham quan có xác tàu Titanic nằm ở độ sâu hơn 4 km so với mặt biển.
Nếu tàu nằm ở đáy biển thì thách thức là làm thế nào để đưa người lên. Không thể chuyển họ từ tàu Titan sang một tàu khác ở độ sâu ấy, mà sẽ phải dùng loại tàu robot nào đó đi xuống đó, kéo tàu Titan lên mặt nước để rồi đưa người ra.
Tất cả mất rất nhiều thời gian.
Ở dưới đó tối đen, lạnh cóng, đáy biển là bùn, nhấp nhô, có giơ tay ra trước mặt cũng không nhìn thấy.
Nếu tàu Titan có đang nổi trên mặt nước ở đâu đó, thì tìm được tàu cũng vô vàn khó khăn.
Tàu Titan chỉ dài gần 7 mét, lại được thiết kế gần như chìm ở dưới nước, chỉ có một phần nhỏ nổi lên trên.
Tàu lại còn màu trắng, đơn sắc nên sẽ rất khó phát hiện từ trên không.
Tôi cho rằng nếu tàu có ở trên mặt nước thì còn hy vọng cứu hộ tới kịp để tháo chốt từ bên ngoài, đưa không khí vào rồi đưa người ra.
Quá trình giải cứu tàu lặn Titan được đánh giá là rất khó khăn, trong khi thời gian còn lại không nhiều.
Các đơn vị cứu hộ từ Mỹ, Canada và Pháp đang phải chạy đua với thời gian để tìm kiếm tàu lặn bị mất tích.